Trước việc mưa lớn trong những ngày qua, để bảo đảm an toàn hồ chứa.
Từ lúc 15 h chiều ngày hôm nay, ngày 2 tháng 10.
Công ty Thủy điện Trị An đã tiến hành tăng gấp đôi lượng nước điều tiết qua tràn.
Theo đó, lượng xả qua tràn từ 150 m khối trên một giây tăng lên 300 m khối.
Lưu lượng nước qua tua pin phát điện là 870 m ba trên một giây.
Lưu lượng nước xả xuống hạ du là 1.170 m ba trên một giây.
Công ty Thủy điện Trị An cho biết có thể thay đổi lượng nước qua tràn trong những ngày tới.
Tùy theo tình hình diễn biến của thời tiết.
Để bảo đảm an toàn cho người dân vùng hạ du sông Đồng Nai.
Công ty Thủy điện Trị An thông báo đến chính quyền địa phương các tỉnh Đồng Nai.
Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh và các cơ quan liên quan chỉ đạo phối hợp.
Thông báo nhân dân vùng hạ du hồ chứa chủ động có biện pháp phòng ngừa.
Nhằm tránh những thiệt hại có thể xảy ra do việc xả tràn.
Trước đó vào ngày 26 tháng 9, công ty thủy điện Trị An tiến hành xả tràn hồ chứa.
Việc xả tràn thủy điện Trị An được thực hiện theo.
Quy trình vận hành liên hồ chứa trên sông Đồng Nai của chính phủ.